Ông PVD, 60 tuổi, ngụ tại thành phố Hồ Chí Minh cho biết, trước giờ bản thân chưa bao giờ đi khám bệnh vì luôn nghĩ rằng mình có sức khỏe tốt.
Đến khi chân đau tới mức muốn rụng rời, kèm sốt gần một tuần, bệnh nhân mới chịu đi tìm bác sĩ cầu cứu.
Qua siêu âm, một cơ sở y tế quận đã ghi nhận ông D có biếu thận phải nên truyền bệnh nhân đến bệnh viện Bình Dân.
Tại đây, từ hình ảnh CT và chụp mRI, bác sĩ phát hiện bướu thận phải của người đàn ông có kích thước lớn 80 x 40 mm.
Đồng thời chồi biếu đã ăn lan xuyên vào thành tĩnh mạch chủ dưới gây chít hẹp, khiến cho mạch máu từ chân không thể chảy về tim được.
Đây chính là lý do làm cho người bệnh đau chân dữ dội.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Hồ Khánh Đức, trưởng khoa phẫu thuật tim mạch máu, Bệnh viện Bình Dân cho biết.
Ung thư thận có trồi biếu và lòng tĩnh mạch chiếm 4 mười tổng số người bệnh.
Nếu không điều trị, thời gian sống trung bình của người bệnh sẽ là 5 tháng.
Tuy nhiên, trường hợp phát hiện muộn như ông Đê, các bác sĩ ước tính bệnh nhân khó giữ được tính mạng trong 2 tuần tiếp theo.
Nếu không phẫu thuật do biếu sẽ lan dần bể tim, lên phổi, gây tắc nghẽn tuần hoàn.
Trước tình thế cấp bách, bệnh viện đã chủ trì hội trần toàn viện với sự tham gia của nhiều chuyên khoa để tìm phương án phẫu thuật tối ưu cứu sống người bệnh.
Có rất nhiều tình huống đã được đặt ra, trong đó các bác sĩ tiên lượng khả năng phải thực hiện thay mới hoàn toàn một đoạn tĩnh mạch chủ dưới đã bị trồi bướu xâm lấn.
Đây là một kỹ thuật rất khó, đòi hỏi bác sĩ có kinh nghiệm phẫu thuật mạch máu.
Bác sĩ Hồ Khánh Đức cho biết thêm, sau khi chuyên khoa tiết niệu dùng robot phẫu thuật cắt bỏ thận phải có biếu xâm lấn.
Chuyên khoa mạch máu đã loại bỏ đoạn tĩnh mạch chủ có biếu di căn cho bệnh nhân.
Sau hơn 11 giờ nỗ lực của toàn bộ ekip, ca phẫu thuật đã thành công.
2 ngày sau phẫu thuật, người bệnh đã vận động được tại giường.
Ông D được cắt chỉ ở hậu phẫu ngày thứ bảy và xuất viện sau hậu phẫu ngày thứ 10.
Trước khi xuất viện, người bệnh được kiểm tra ống ghép và mạch máu lưu thông tốt, chức năng thận trái tốt.
Sau khi vết thương ổn định, người bệnh sẽ được tiếp tục các liệu trình hóa trị để loại trừ các tế bào ung thư.
và sử dụng thuốc chống đông để phòng ngừa huyết khối sau này. Tiến sĩ bác sĩ Phạm Phú Phát, trưởng khoa niệu A, Bệnh viện Bình Dân chia sẻ. Hiện nay có thể phát hiện bướu thận giai đoạn sớm khi bướu mới chỉ có kích thước khoảng 1 đến 3 cm bằng siêu âm bụng. Khi phát hiện bướu ở giai đoạn sớm, việc cắt bướu bảo tồn thận sẽ rất thuận lợi và tiên lượng rất tốt cho người bệnh phải thay.
tiến sĩ bác sĩ phạm phú phát trường khoan nhiệm a bệnh viện bình dân chia sẻ
Gặp. Các bác sĩ cũng cho biết.
Trường hợp mắc căn bệnh trên với biểu hiện lâm sàng đau chân như ông đê ít khi được ghi nhận.
Thay vào đó, người bệnh thường đau vùng hông, lưng, tiểu máu.
Khi không phát hiện sớm, bệnh nhân sẽ mất đi cơ hội điều trị triệt đề.
Khiến khối u di căn xa gây ra rất nhiều biến chứng nghiêm trọng.
Trong khi đó hiện nay, việc chẩn đoán khi biếu mô có kích thước nhỏ được thực hiện qua siêu âm bụng là rất đơn giản.
Từ đó bệnh nhân có thể cắt biếu bảo tồn thận và tiên lượng rất tốt.
Các bác sĩ cũng đưa ra cảnh báo, người bệnh nếu có đau vùng hồng lưng, tiểu khó, đau bụng, đau tức chân.
Thì nên đến bệnh viện cơ sở y tế gần nhất để được thăm khám.
Ngay cả với người bệnh khỏe mạnh cũng nên đi siêu âm bụng mỗi năm.
Để kiểm tra những cơ quan trong ổ bụng như gan, mật, tụy, thận và bàng quang.
Những người trên 40 tuổi cũng nên đi kiểm tra sức khỏe định kỳ để phát hiện những bất thường ở mạch máu.
Như sơ vỡ động mạch, suy tĩnh mạch.
Các bác sĩ cũng cho biết người dân nên hạn chế các yếu tố nguy cơ ngăn chặn khả năng biến đổi gen kích thích gây ra ung thư thận.
Đặc biệt, chuyên gia cũng nhấn mạnh người dân cần khám sức khỏe định kỳ ít nhất mỗi năm một lần.
Tại cơ sở y tế uy tín với các máy móc tốt, chuyên gia y tế tay nghề cao.
Trong đó cần phải chú trọng siêu âm bụng và thận để phát hiện sớm khối u.
Biếu càng nhỏ càng khó phát hiện, gây khó khăn cho bác sĩ, nhưng đây là giai đoạn vàng để điều trị bệnh.
Biếu thận là một khối hoặc một nhóm tế bào phát triển bất thường trên thận.
Biếu có kích thước rất đa dạng, có thể là biếu ác tính hoặc lành tính.
Bướu thận lành tính chiếm 5% trong tổng số các khối u ở thận.
Bướu lành tính bao gồm u tuyến thận, u tế bào hạt, u mạch cơ trơn, mỡ thận, nang đơn thận.
Biếu ác tính thường gặp nhất là ung thư biểu mô tế bào thận hoặc năng thận ác tính.
Đa phần u đặc ở thận thường là ác tính.
Ung thư thận là một trong những loại ung thư đường tiết niệu thường gặp, chiếm tỷ lệ từ 2 đến 3% trong tất cả các loại ung thư.
Nam giới mắc bệnh này cao hơn nữ giới. Hầu hết người bệnh sẽ được chẩn đoán từ 60.
Đến 70 tuổi. Hiện y học chưa xác định rõ nguyên nhân gây ra bướu thận, vì thế chưa có biện pháp phòng ngừa hữu hiệu.
Với bệnh thận lành tính, các yếu tố nguy cơ mắc bệnh chủ yếu là nam giới, người có bệnh nền, người cao tuổi.
Với biếu thận ác tính, một số yếu tố nguy cơ xác định có liên quan tới bao gồm.
Hút thuốc lá, tiếp xúc với các hóa chất sử dụng trong công nghệ dệt nhuộm, thép, quạng mỏ, sơn, nhựa, thuốc bảo vệ thực vật.
Béo phì đặc biệt là ở phụ nữ, tăng huyết áp, suy thận mạn đang lọc máu, viêm gan siêu vi C mạn tính.
Lạm dụng thuốc giảm đau nhóm kháng viêm.
U thận lành tính và u thận ác tính không có triệu chứng ở giai đoạn sớm của ung thư.
Khi có triệu chứng đa phần là u đã kích thước lớn chèn ép vào cơ quan khác hoặc bệnh đã ở giai đoạn muộn.
Tế bào ung thư đã xâm lấn, di căn sang các cơ quan khác trong cơ thể.
Với ung thư thận, khoảng 30% người bệnh phát hiện tình cờ qua siêu âm bụng khi thăm khám sức khỏe định kỳ.
Người bệnh khi không có triệu chứng liên quan đến đường tiết niệu. 25% bệnh nhân có triệu chứng như tiểu máu, đau hông lưng, đi khám và tình cờ phát hiện.
Ở giai đoạn muộn, khám thì vì bụng to, khối u trồi lên chèn ép cơ quan lân cận.
Biếu thận ác tính gặp nhất là ổ ung thư biểu mô tế bào thận hoặc năng thận ác tính.
Đa phần u đặc ở thận thường là lành tính.
Ung thư thận là một loại ung thư đường tiết niệu thường gặp, chiếm tỷ lệ từ 2% đến 3% trong tất cả các loại ung thư.
Nam giới mắc bệnh này cao hơn nữ giới.
Đối với u thận lành tính, đa số là u mỡ cơ mạch.
Bác sĩ cho biết tùy theo kích thước của khối u sẽ có chỉ định cho phù hợp.
Bướu thận lành tính phần lớn có kích thước nhỏ từ 3 đến 4 cm.
Người bệnh cần phải theo dõi định kỳ mỗi 6 tháng.
Các u mỡ cơ mạch của thận kích thước trên 5 cm có nguy cơ vỡ xuất huyết sẽ phải can thiệp bằng kỹ thuật nút mạch, nuôi u hoặc phẫu thuật cắt khối u bằng nội soi hoặc mổ mở.
Với ung thư thận, u biếu thận ác tính, việc điều trị sẽ tùy thuộc vào giai đoạn của bệnh ung thư, kích thước và vị trí khối u.
Khi khối u nhỏ hơn 4 cm, các vị trí sẽ thuận lợi, còn nằm khu trú ở trong thận, chưa phá bỏ bao thận, chưa xâm lấn các lớp mỡ xung quanh thận.
Lúc này người bệnh sẽ được cắt u, bảo tồn phần thận còn lại.
Tuy nhiên, khi khối u với kích thước lớn hơn 4 cm, khối u đã xâm lấn ra khỏi vỏ bao thận, bác sĩ sẽ mổ mở hoặc nội soi để cắt bỏ toàn bộ quả thận, lấy hết các mô mỡ xung quanh thận để tránh tái phát sau này.
Khi khối u xâm lấn ra bên ngoài không thể phẫu thuật triệt để tận căn gốc, cần phải cắt bỏ toàn bộ thận.
Bác sĩ sẽ cùng với chuyên gia ung thư bàn các biện pháp điều trị cho phù hợp.
Các bác sĩ khuyên cáo người dân cần phải hạn chế các yếu tố nguy cơ ngăn chặn khả năng biến đổi gen kích thích gây ra ung thư thận.
Đặc biệt, chuyên gia cũng nhấn mạnh, người dân cần khám sức khỏe định kỳ, ít nhất mỗi năm một lần, tại cơ sở y tế uy tín với máy móc tốt.
Chuyên gia y tế tay nghề cao, trong đó cần phải sự chú trọng siêu âm bụng và thận để sớm phát hiện khối u.
Biếu càng nhỏ thì càng khó phát hiện, gây khó khăn cho bác sĩ, nhưng đây là giai đoạn vàng để điều trị bệnh.
Khối u ác tính ở giai đoạn sớm, kích thước nhỏ hơn 4 cm, hoàn toàn có thể cắt khối u, bảo tồn thận, bảo tồn khả năng sống sau 5 năm, không tái phát u của người bệnh lên tới 95% đến 98%, có thể coi là điều trị khỏi hoàn toàn.
Bướu thận ác tính gặp nhất đó là ở ung thư biểu mô tế bào thận hoặc nang thận ác tính. Đa phần u đặc ở phần thận thường là ác tính.
Ung thư thận là một loại ung thư đường tiết niệu rất hay gặp. Hiện tại, y học chưa xác định rõ nguyên nhân gây ra bướu thận ác tính, vì thế chưa có biện pháp phòng ngừa hữu hiệu.
Tuy nhiên, một số người có yếu tố nguy cơ cao cần phải cẩn trọng với bệnh lý ung thư thận, bao gồm nam giới, người có bệnh nền cao tuổi.
Những người tiếp xúc với gói thuốc lá, hút thuốc lá, tiếp xúc với các chất sử dụng trong công nghệ dệt lụa, thép, quặng mỏ, sơn, nhựa, thuốc bảo vệ thực vật.
Ở phụ nữ, ở những người béo phì, tăng huyết áp, có bệnh lý suy thận kèm theo, đang lọc máu, viêm gan siêu vi C mãn tính, lạm dụng thuốc giảm đau cũng cần phải cẩn trọng với bệnh lý này.